Hôm nay là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Mặc dù lượng hành khách đổ ra bến xe rời thủ đô từ chiều hôm qua đã rất đông.
Nhưng theo ghi nhận của phóng viên, trong sáng nay lượng người còn đông hơn.
Sáng sớm nay ngày 1 tháng 9, rất nhiều người dân đã đổ về các bến xe Giáp Bát.
Nước ngầm, Mỹ Đình để rời thủ đô đi nghỉ lễ.
Theo ghi nhận, lượng khách trong sáng nay còn rất đông, hầu hết là công nhân viên chức, người lao động.
Tuy nhiên, người dân cũng không gặp nhiều khó khăn trong việc mua vé.
Được biết giá vé cũng không tăng so với ngày bình thường.
Mặc dù lượng hành khách đổ về các bến xe khá lớn.
Tuy nhiên, các bến xe vẫn bảo đảm số lượng xe đầy đủ để phục vụ hành khách.
Đồng thời là những phương án bảo đảm an toàn, an ninh.
Từ hôm qua nay thì bắt đầu từ chiều, từ khoảng 3 giờ chiều ngày hôm qua.
Đến sáng nay thì lượng khách đổ về bến khoảng trên dưới 2 vạn lượt người.
Chúng tôi cũng đã tổ chức phương tiện tăng cường.
Giờ phút này thì chúng tôi tăng cường khoảng hơn 100 lượt xe so với ngày thường.
Và nhìn chung thì hành khách đi lại rất là thuận tiện, nhanh chóng mà không có vấn đề gì xảy ra.
Các bến xe, lực lượng chức năng kết hợp với lực lượng bảo vệ luôn túc trực và thực hiện nhiệm vụ của mình.
Nên cũng hạn chế được tình trạng ùn ứ, ách tắc, bảo đảm cho các xe ra vào bến được nhanh chóng, thuận lợi.